Ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt 8 năm tù và 3 năm quản chế đối với bị cáo Trần Công Khải, 56 tuổi, nguyên là công chứng viên phòng công chứng quận 7 về tội hoạt động nhằm lật đổ chính.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trần Công Khải là người có kiến thức, hiểu biết pháp luật, có nhiều năm làm việc trong lĩnh vực tư pháp, là luật sư và biết tổ chức của Đào Minh Quân cầm đầu hoạt động nhằm lật đổ nhà nước Việt Nam, nhưng vẫn tham gia thực hiện, lôi kéo người khác cùng tham gia và bàn bạc các đối tượng khác thực hiện phá hoại hội nghị APEC diễn ra tại Việt Nam. Tại phiên tòa, ông Khải thừa nhận mọi hành vi như cáo trạng truy tố và nhận thức mình sai nên mong muốn được hội đồng xét xử khoan hồng cho mức án thấp để sớm đoàn tụ với gia đình.
Vào trưa ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên cầu Hàm Luông thuộc địa phận thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Vụ tai nạn giữa xe cẩu và một xe ô tô đã làm một người tử vong tại chỗ và bốn người khác bị thương.
Hậu quả trong số 4 người ngồi trên xe Innova, một người phụ nữ đã tử vong tại chỗ.
Hai nạn nhân nam giới khác hôn mê đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Nguyễn Đình Chiểu.
Và một người may mắn bị thương nhẹ. Tài xế xe cần cẩu bị thương ở cánh tay, không nguy hiểm đến tính mạng.
Nó rất là nhiều áp lực thì có bố mẹ ở bên cạnh nó giúp ích được cho bọn em rất là nhiều. Sự đồng hành đấy thì em nghĩ là công ơn của bố mẹ em thì quá là vĩ đại. Ra khỏi phòng thi mà thấy bố mẹ mỉm cười đón thì cũng thấy nhẹ đi phần nào.
Những ông bố bà mẹ ngồi chờ thành hàng dài chờ con, bất chấp trời nắng hay trời mưa.
Nếu bên trong cổng trường thi là lo lắng của thí sinh, thì bên ngoài cổng trường là những căng thẳng của bố mẹ.
Nếu như các năm trước, thí sinh phải sang tận tỉnh thành khác để thi, thì những năm gần đây.
Việc tổ chức thi theo cụm giúp các em và người nhà đi lại rất thuận tiện.
Tuy nhiên không vì thế việc đưa đón thí sinh giảm bớt.
Nếu mà đã đồng hành với con hàng chục năm thì 3 ngày cũng không vấn đề gì cả.
Cho nên là đây là vấn đề tình cảm để động viên các cháu về mặt tinh thần là chính.
Tôi nghĩ các cháu cũng đủ sức khỏe, đủ kiến thức để hoàn thành kỳ thi một cách gọi là có chất lượng.
Những lời động viên dặn dò của người thân, tấm lòng của những người cha người mẹ.
Sẽ tiếp thêm nghị lực cho các em tự tin hơn khi bước vào phòng thi.
Và cũng chính họ là người giang rộng vòng tay chào đón các em khi bài thi kết thúc.
Dù kết quả thế nào đi chăng nữa, họ luôn làm hậu phương vững chắc.
Giúp con mình tự tin, vững bước trên chặng đường mới.
Qua thời gian thứ nhất là ôn thi chuẩn bị vào thì cũng mong muốn là chỉ tiếng nói trong gia đình thôi.
Và thôi cố gắng học tập rồi là ôn tập theo những cái kiến thức mà đã có.
Chúng tôi cũng mong muốn là các con thi đỗ, đấy là điều thì ai cũng mong muốn rồi.
Đã có năm người ta tranh luận liệu có nhất thiết hay không việc đưa đón đợi chờ những đứa con sắp trưởng thành.
Thế nhưng năm này qua năm khác, vẫn có những phụ huynh kiên nhẫn đứng đợi con ngoài cổng trường thi.
Em vẫn nghĩ là em có thể tự đi xe buýt đến trường một cách bình thường, đi thi các thứ thì là cũng không sao.
Nhưng mà bố thì lại rất là kiểu nhiệt tình đưa đón em.
Rồi là ví dụ như hôm nay là bố không đi làm này thì để đưa đón em nữa, nên là em rất là cảm ơn bố.
Bố mẹ em bảo là thì kỳ thi này nó cũng chưa phải là, mặc dù rất quan trọng nhưng mà cũng không phải là quan trọng nhất trong cuộc đời.
Thế nên là mình cứ mình học như thế nào mình cứ thi như thế.
Hậu phương vững chắc, sự động viên kịp thời và phù hợp sẽ luôn là những điều cần thiết đối với các thí sinh.
Không cha mẹ nào dắt con đi suốt cuộc đời, nhưng tình yêu của họ dành cho con thì sẽ còn mãi.